Sáng ngày 10 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết quý 1 năm 2017.
Tới sự hội nghị có lãnh đạo tập đoàn và lãnh đạo các công ty thành viên thuộc tập đoàn.
Về sản xuất than, đã sản xuất than nguyên khai 9,4 triệu tấn, đạt 26% kế hoạch năm, bằng 93% so với cùng kỳ năm ngoái.
Than sạch thành phẩm đạt 8,5 triệu tấn, lượng bốc xúc đất đá đạt 27,5 triệu mét khối, bằng 20% kế hoạch năm.
Hoạt động khai thác khoáng sản cơ bản đã và vượt kế hoạch, đã huy động sản phẩm mới đi vào sản xuất như phôi thép của Tổng công ty khoáng sản.
Alumin của nhà máy Nhân Cơ, giá bán khoáng sản có dấu hiệu hồi phục, trong đó đồng tấm, thép thỏi, tinh quặng sắt đã tăng so với năm 2000.